Sau phản ánh về nhà máy sản xuất tinh bột sắn xả thải gây ô nhiễm môi trường tại Phú Thọ của truyền hình nhân dân.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Thọ đã lấy mẫu đánh giá và báo cáo kết quả kiểm tra của công ty Toàn năng Phú Thọ.
Theo đó, ngày 29 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính về lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Đối với công ty Toàn Năng ở khu 10 xã Thanh Hà, huyện Thanh Ba với số tiền 260 triệu đồng.
Do có hành vi xả nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải từ 10 lần trở lên, trong trường hợp thải lượng nước thải nhỏ hơn 5 mét khối một ngày.
Ngoài hình thức phạt tiền, công ty Toàn Năng buộc phải tạm dừng mọi hoạt động sản xuất, phát sinh nước thải gây ô nhiễm môi trường.
Thực hiện các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường, thu gom xử lý triệt để nước thải phát sinh.
Trong quá trình hoạt động sản xuất tinh bột sắn đạt quy chuẩn cho phép trước khi thải ra môi trường trong thời hạn 60 ngày kể từ ngày nhận được quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời, công ty này phải báo cáo kết quả đã khắc phục xong hậu quả vi phạm do hành vi xả thải gây ra để các cơ quan chức năng kiểm tra giám sát.